Sau nhiều năm sống trong cảnh sinh hoạt không có điện lưới thì đến nay, bà con nhân dân ở hai thôn Khau Làng và Cao Đường.
Xã Yên Thuận, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã bớt đi vất vả rất nhiều khi được nhìn thấy ánh điện trong căn nhà của gia đình mình.
Nằm cách trung tâm huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang gần 40 km, thôn Khau Làng và Cao Đường, xã Yên Thuận là hai thôn thuộc vùng 135.
Dân cư chủ yếu là đồng bào dân tộc Hờ Mông và Giao, tỷ lệ hộ nghèo ở hai thôn còn cao, thôn Khao Làng là hơn 83% và thôn Cao Đường hơn 86%.
Đường đèo dốc, đồi núi rất hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn nên trong nhiều năm qua, điện chưa thể về với bà con trong thôn.
Đầu năm 2019, công trình cấp điện về hai thôn Khao Làng và Cao Đường đã được hoàn thành và đưa vào sử dụng trong niềm vui mừng, phấn khởi của người dân nơi đây.
Sau nhiều năm, bà con đã chính thức có điện thắp sáng.
Có điện để mở mang tri thức, phát triển kinh tế, phục vụ đời sống.
Trước đây thì chưa có điện thì cũng rất là khổ.
Bây giờ thì nhà nước đầu tư điện lên thì bây giờ cũng rất là vui.
Bà con tôi cũng rất là phấn khởi.
Và bây giờ cũng mua được tivi để xem được cái thời sự.
Vâng, cũng rất là vui mừng.
Nhờ Đảng, Nhà nước cũng đã được thắp sáng điện đến tận nhà.
Gia đình tôi cũng mua được ít độ mùa máy sát phục vụ cho gia đình. Thứ nhất là phục vụ gia đình và thứ hai phục vụ cho bà con hàng xóm đi lại đỡ phải xuống xã. Bây giờ là cũng được cải thiện được một ít cho gia đình, cũng tạo một ít thu nhập cho bản thân. Công trình điện lưới quốc gia tại thôn Cao Đường và Khau Làng được đưa vào sử dụng không chỉ đáp ứng nguyện vọng, sự mong mỏi của người dân.
Từ nhiều năm qua mà còn nhằm hiện thực hóa chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Đến nay, xã Yên Thuận, huyện Hàm Yên đã đạt 11 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Có điện sẽ góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Từ khi có điện thì là cái việc thay đổi cái bộ mặt của xã thì hết sức là rõ ràng.
Từ việc nâng cao cái thu nhập của nhân dân.
Cũng như là sử dụng cái dịch vụ điện vào trong việc sát xuất sản xuất.
Cũng như là nâng cao cái mức sống.
Do vậy là cái việc thông tin tuyên truyền đến bà con nhân dân là nó có nhiều thuận lợi hơn.
Có thể thấy, điện không chỉ thắp sáng các thôn bản mà còn mang theo ánh sáng văn hóa, tri thức.
Giúp người dân từng bước nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Tiếp cận các thông tin kinh tế xã hội và khoa học kỹ thuật.
Từ đó góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống đồng bào vùng cao.